Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết là sẽ huy động mọi nguồn lực, phương tiện có thể để phối hợp một cách hiệu quả nhất với các lực lượng trong việc triển khai phương án tác chiến, tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Ngay sau buổi làm việc với Sở Chỉ huy Tiền Phương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi hội ý với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và các cục nghiệp vụ Bộ Công an để triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn các nạn nhân mất liên lạc tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hiện hồ thủy điện Rào Trăng Ba mới hoàn thành 70%, chưa tích nước, chưa đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, do đường lên thủy điện có rất nhiều điểm sạt lở nên công tác cứu hộ gặp khó khăn, phải đưa máy móc để mở đường.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn đang được lực lượng công an tỉnh phối hợp với các đơn vị nỗ lực thực hiện tiếp cận bằng đường thủy.
Trước những khó khăn đó, Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an ưu tiên hỗ trợ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế trong công tác cứu hộ, cứu nạn. Triển khai lực lượng của bộ đấy thì từ Quảng Nam cho đến Hà Tĩnh cái đã. Trong cái phạm vi đấy thì là và ưu tiên tập trung cho Thừa Thiên Huế, bởi vì có những cái chuyện mà mình đang cần phải gấp rút là như vậy. Cho nên là tinh thần đề nghị là các đồng chí tiếp tục đề xuất những cái nội dung.
Thể để chúng ta thực hiện được cái yêu cầu đấy. Hiện nay, cùng với việc hỗ trợ lực lượng quân đội thông tuyến đường bộ tiếp cận thủy điện Rào Trăng Ba.
Thì lực lượng công an đã huy động cán bộ chiến sĩ sử dụng cano, thuyền lớn ngược dòng lòng hồ thủy điện Hương Điền đến thủy điện Rào Trăng 4.
Tiếp tế lương thực, kiểm tra an toàn các hồ đập và tìm người mất tích ở Rào Trăng Ba. Thời gian đến.

Em trong hội còn tình nguyện gom góp rất nhiều vật phẩm cây nhà lá vườn như rau muống, đu đủ, gà, vịt.
Cho bếp ăn dã chiến đặt tại trường tiểu học Phong Xuân và một số bếp ăn ở nhà của người dân.
Để chuẩn bị cho 100 suất ăn mỗi ngày, chị em trong hội phải tập trung từ 3 giờ sáng.
Mỗi người mỗi việc, kịp thời đóng gói, chuyển các phần cơm cho chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tuy có vất vả nhưng ai cũng thấy vui, vui vì được góp một phần nhỏ công sức và tiếp thêm nguồn động lực cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Cho chiến sĩ của chúng ta là hy vọng là tìm ra những cái chiến sĩ đã mất tích để giúp cho người dân ai cũng rất là mong muốn tìm ra những cái chiến sĩ đó. Suy nghĩ cũng đau xót lắm chứ. Cơm ăn được, ngủ cũng được, rồi tay ra chân cũng theo con em đi những cái chỗ mà tìm kiếm kia ra chứ.
Trong người còn lại cho đi cho xong suốt để về gia đình nhé.
Đến nay, công tác tìm kiếm tại tiểu khu 67 đã hoàn tất. Lực lượng chức năng sẽ tập trung mọi nguồn lực.
Cho việc tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại tại thủy điện Rào Trăng Ba.

Những người dân tại xã Phong Xuân, Phong Mỹ, huyện Phong Điền cũng đã tiếp thêm sức mạnh về mặt tinh thần.
Để lực lượng cứu nạn cứu hộ hoàn thành công tác tìm kiếm, từ đó tình cảm quân dân thêm phần gắn kết bền chặt.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Viu Anh. Xin mời chị Viu Anh.
Vâng, xin cảm ơn chị Phương Thảo.
Những thông tin đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
8 tháng năm 2020, 70.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường do tác động của đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh này thì xúc tiến thương mại trực tuyến là một trong những giải pháp để vực dậy cộng đồng doanh nghiệp trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Theo các chuyên gia xúc tiến thương mại trực tuyến, chi phí chỉ bằng 1/10 so với xúc tiến trực tiếp, song đem lại hiệu quả gấp nhiều lần.
Theo ông Tô Hoài Nam, Phó Chủ tịch Thường trực kiêm Tổng thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Do tính cạnh tranh trong thương mại điện tử rất khốc liệt nên các doanh nghiệp cần số hóa tất cả các điểm tiếp xúc để tương tác với người mua hàng.
Qua đó hỗ trợ tốt cho công tác bán hàng từ khâu marketing, bán hàng cho tới chăm sóc khách hàng.
Tuy nhiên, kể cả bằng giải pháp nào, sản phẩm của doanh nghiệp cũng cần phải đảm bảo chất lượng, giá thành tốt.
Hội đồng thẩm định đề nghị sửa, thế nhưng tác giả sách giáo khoa lớp 1 mới không sửa.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia giáo dục thì để chặt chẽ, việc thực nghiệm sách giáo khoa cần phải triển khai trước trong quá trình biên soạn và cả sau khi được thẩm định.
Việc chưa thực hiện các bước trên cũng là nguyên nhân khiến cho sách giáo khoa lớp 1 mới bộc lộ những bất ổn.
Như bài học quá nhanh, quá nặng, ngữ liệu không phù hợp với trẻ lớp 1.
Nhiều chuyên gia cho rằng mặc dù quy trình biên soạn sách giáo khoa, việc thẩm định của hội đồng cho thấy sách giáo khoa đáp ứng được các tiêu chí đặt ra của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên vẫn cần có thời gian dạy thực nghiệm các bộ sách giáo khoa.
Bên cạnh đó, nếu sách giáo khoa được thực nghiệm nghiêm túc theo các đối tượng tương ứng với nhiều vùng miền thì có thể sẽ kịp khắc phục những bất cập như dư luận đã nêu vừa qua.
Việc phát triển thủy điện vừa và nhỏ cũng mang lại những lợi ích về kinh tế nhất định.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, trong bối cảnh người dân đang phải đối mặt với lũ lụt thì vấn đề quy hoạch xây dựng các thủy điện vừa và nhỏ cũng cần đặt ra.
theo báo lao động mỗi năm nước ta xảy ra khoảng từ mười đến mười năm trận lũ khoét sạt lở đất đặc biệt là tại các vùng núi phía bắc trung bộ và tây nguyên
Đất, đặc biệt là tại các vùng núi phía Bắc, Trung Bộ và Tây Nguyên.
Nguyên nhân được chỉ ra là do biến đổi khí hậu và nghiêm trọng hơn là do vấn nạn phá rừng đầu nguồn và làm thủy điện.
Theo tính toán của một chuyên gia, để làm 160 dự án thủy điện phải mất tới 20.000 hecta rừng.
Tức là trung bình mỗi dự án thủy điện được hình thành sẽ có 125 hectare rừng bị xóa sổ.
Đáng chú ý, theo quy định, công trình thủy điện chiếm bao nhiêu diện tích rừng thì phải trồng đền bù bấy nhiêu.
Thế nhưng bất cập là không có đất để trồng bù.
Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng việc ồ ạt phát triển.
Các thủy điện nhỏ phải xem lại.
Trong khi nhiều cảng hàng không khai thác chưa hiệu quả.
Thì nhiều địa phương đã đề xuất xin mở rộng hoặc là xây dựng mới sân bay.
Điều này sẽ tiềm ẩn nguy cơ lãng phí ngân sách nhà nước.
Trả lời báo Kinh tế và Đô thị, tiến sĩ Phan Lê Bình.
Chuyên gia cao cấp của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA cho biết.
Khi đề xuất sân bay, địa phương nào cũng đưa ra lý do cần có.
để phục vụ những dân bay
Nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Hiện gần như toàn bộ sân bay hiện có ở nước ta đều được đầu tư xây dựng bằng ngân sách.
Do đó, nếu một sân bay không được khai thác hết tiềm năng sẽ gây ra lãng phí.
Việc đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng của hàng không có thời gian hoàn vốn dài.
Nếu không tính toán kỹ sẽ đi theo vết xe đổ của một số địa phương.
Khi phát triển xây dựng cảng biển không đạt được hiệu quả trong thời gian vừa qua. Vâng, vừa rồi là.
Trên tuyến đường Trần Huỳnh, khi đang cách giao lộ bà huyện Thanh Quan 23 tháng 8 khoảng 150 m thì bất ngờ vướng vào đường dây cáp viễn thông làm kéo ngã một trụ điện.
Ghi nhận tại hiện trường, một cột điện bị ngã đổ vào hàng rào nhà dân.
Một biển quảng cáo bị rơi xuống đất.
Nhiều dây cáp của các nhà mạng viễn thông, truyền hình cáp bị đứt nằm chắn ngang đường.
Và bị mắc vào đầu cabin của xe tải.
Hậu quả đã làm hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng do mất điện.
Cũng như tín hiệu của mạng viễn thông bị ngắt kết nối.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, ngành chức năng đã phong tỏa.
Và liên hệ các ngành chức năng liên quan khắc phục sự cố.
Hiện nay thành phố Bạc Liêu đang bước vào mùa mưa bão.
Triều cường và dông lốc có thể gây ngã đổ cây xanh, tác động đến nguy cơ tai nạn về điện.
Ngành chức năng còn thường xuyên kiểm tra xử lý những vị trí sung yếu.
Vị trí cục điện, dây điện chùm võng nguy hiểm.
Nơi không đảm bảo khoảng cách an toàn và xử lý các nguy cơ khác.
Có thể ảnh hưởng đến độ an toàn của điện trên địa bàn.
Mới đây trên đường Lê Hồng Phong, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe gắn máy khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, nạn nhân Nguyễn Văn Lộc, sinh năm 1999, ngụ Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy mang biển số 61 H1 44422 chạy tốc độ cao trên đường Lê Hồng Phong.
hướng từ quốc lộ 13 vào đường Phú Lợi.
Khi qua địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thì xảy ra va chạm với xe tải chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến người và xe trượt dài, văng xa hàng chục mét.
Nạn nhân tử vong tại hiện trường.
Hiện công an đang điều tra và xử lý vụ việc theo quy định.
Vâng thưa quý vị, tình huống xảy ra trong đoạn clip vừa rồi thì quý vị có thể nhìn nhận.
Và đánh giá được nguyên nhân của sự việc.
Đó là do sự bất cẩn của chủ phương tiện khi không thực hiện đầy đủ các thao tác cần thiết.
Lúc dừng đỗ xe ô tô, dẫn tới việc chiếc xe đã trôi tự nhiên xuống đường.
Và qua sự việc trên thì mọi người cần lưu ý hết sức thận trọng khi điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông cũng như khi chúng ta dừng đỗ phương tiện.
Xin được chuyển sang một vấn đề giao thông khác.
Hiện nay trên cả nước, tình trạng học sinh phổ thông, nhất là cấp trung học phổ thông.
Và trung học cơ sở vi phạm quy định an toàn giao thông diễn ra khá phổ biến.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Với mong muốn nâng cao ý thức cũng như hạn chế tai nạn giao thông ở lứa tuổi học đường.
Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức các buổi tuyên truyền, tập huấn kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Cho các em ngay tại trường học.
Từ tình hình giao thông thực tế cho đến những kỹ năng tham gia giao thông như đội mũ bảo hiểm đúng cách.
Những lưu ý khi sử dụng xe đạp điện, đặc biệt nhấn mạnh đến các nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong lứa tuổi học sinh sinh viên, các tác hại khi sử dụng ma túy, chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Được tuyên truyền viên cảnh sát giao thông trật tự truyền tải một cách cụ thể và sinh động đến với các em học sinh.
Trong cái buổi chương trình ngày hôm nay thì chúng em đã học được các kỹ năng là làm thế nào để có thể đảm bảo an toàn.
Khi tham gia giao thông, tham gia các phương tiện.
Và chúng em cũng được học về những quy định, những điều liên quan đến pháp luật về an toàn giao thông.
Và từ đó mà chúng em có thể tuyên truyền tới tất cả mọi người để có ý kiến.
Có tuyên truyền đến cho tất cả mọi người để mọi người cùng nhau thực hiện tốt.
Các chú giao thông giảng bài rất hay và rất dễ hiểu.
Và các chú giao thông, các cô giao thông còn giảng cho mình những điều về giao thông và đội mũ bảo hiểm.
Em cảm thấy ấn tượng nhất là chiếc mũ bảo hiểm ạ.
Vì nếu mà mình không có chiếc mũ bảo hiểm, mình sẽ gây tai nạn và gây thương tích nữa.
Nên là khi có mũ bảo hiểm.
Phải đội đúng cách và mũ bảo hiểm sẽ giúp cho chúng ta an toàn trong việc tham gia giao thông ạ.
Những buổi tuyên truyền giáo dục không chỉ trang bị các kỹ năng tham gia giao thông dành cho học sinh.
Mà còn bổ sung kinh nghiệm, hỗ trợ các giáo viên trong công tác giảng dạy.
Với buổi tuyên truyền như thế này.
Thì nó có ý nghĩa không chỉ đối với các em học sinh trong quá trình thực hiện tham gia giao thông.
Mà nó còn ý nghĩa với cán bộ quản lý, với cán bộ giáo viên, nhân viên trong nhà trường trong công tác tuyên truyền.
Với nhà trường thì nhà trường thường thường là có sự lồng ghép.
Tất cả các thầy cô giáo chủ nhiệm lớp đều có thể tổ chức được những buổi sinh hoạt chủ điểm.
Với chủ đề an toàn giao thông này trong các giờ sinh hoạt lớp.
Bước vào năm học mới là tháng an toàn giao thông thì Ban chỉ huy công an quận, Ban chỉ huy công.
Ban chỉ huy đội cảnh sát giao thông cũng đã tích cực triển khai.
Chú trọng triển khai phối hợp với phòng giáo dục, phối hợp với các trường để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là tuyên truyền.
Trực tiếp cho các em học sinh, tổ chức các cuộc thi tìm hiểu cho học sinh.
Rồi là tổ chức các cuộc thi sáng tác, ví dụ như là sáng tác thơ hoặc là sáng tác về tranh vẽ an toàn giao thông.
Kích thích cái việc tìm hiểu luật giao thông của các em.
Hoạt động tuyên truyền giúp tập thể giáo viên, học sinh nhà trường nâng cao thêm hiểu biết.
Ý thức trách nhiệm trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và xây dựng văn hóa giao thông trong trường học.
Qua đó, mỗi em học sinh sẽ trở thành tuyên truyền viên tích cực tới gia đình và cộng đồng.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần phòng ngừa tai nạn giao thông.
Sách do giáo sư Nguyễn Minh Thuyết chủ biên, nhà xuất bản Đại học Sư phạm Tp Hcm phát hành.
Có một số nội dung chưa phù hợp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1.
Ra soát báo cáo ngay trước ngày 17 tháng 10.
Thực hiện yêu cầu của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Hội đồng thẩm định đã tổ chức rà soát.
Làm việc với tác giả sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1 của bộ sách Cánh Diều.
Trên tinh thần cầu thị, trách nhiệm, hội đồng thẩm định và tác giả đã thống nhất tiếp thu tối đa.
Các ý kiến góp ý để chỉnh sửa sách giáo khoa cho phù hợp hơn.
Hội đồng thẩm định cũng đề nghị tác giả khi chọn văn bản thay thế không sử dụng chuyện ngụ ngôn.
Hoặc các đoạn bài đa nghĩa, nên lựa chọn đoạn bài trong kho tàng văn học Việt Nam.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu nhà xuất bản và tác giả xây dựng phương án chỉnh sửa, hiệu đính.
Gửi hội đồng thẩm định để thẩm định.
Báo cáo Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét phê duyệt nội dung chỉnh sửa trước ngày 15 tháng 11.
Thưa quý vị, Hà Nội vừa kỷ niệm dấu mốc lịch.
Sử 1010 năm Thăng Long Hà Nội, một lần nữa Hà Nội lại được nhắc đến là mảnh đất.
Của bề dày lịch sử, của những di tích đi cùng năm tháng. Và khi nhắc đến những di tích, di sản.
Nghìn năm văn hiến của Hà Thành thì không thể thiếu đó là những ngõ nhỏ, phố nhỏ.
Mang một cái tên chung đó là phố cổ.
Và một lần nữa thì người ta lại nhắc đến những giải pháp bảo tồn, tôn tạo những tuyến phố này.
Để kéo dài tuổi thọ những di sản, trong đó vấn đề giãn dân được cho là một yêu cầu tất yếu.
Và quan trọng.
Để bảo tồn nguyên vẹn giá trị của những di sản này. Thế nhưng thực tế ngày hôm nay có giống như.
Mục tiêu giãn dân mà chúng ta đã đặt ra từ 20 năm trước.
Đã tròn 20 năm kể từ khi Hà Nội nhận ra việc phải có những giải pháp giãn dân để bảo tồn.
Những giá trị di sản văn hóa đó là những dãy nhà cổ. Và với trên 66.000 người hiện đang sinh sống.
Tại khu vực này, mật độ dân cư là 823 người trên 1 hectare là quá lớn so với tiêu chuẩn sống.
Của một đô thị hiện đại. Và cũng chính vì mật độ dân cư đông, trong khi nhà cửa thì chật hẹp.
Người dân buộc phải tìm mọi cách để thay đổi kiến trúc, sửa chữa nhà cửa để đảm bảo không gian.
Sống an toàn. Cũng vì thế mà những ngôi nhà cổ dần mất đi hay không còn giữ được nét truyền thống.
Của một di sản văn hóa. Cái khu phố cổ ngày xưa ấy, nó cơ bản là nó không.
Tồn tại đến hôm nay nữa. Thế bây giờ mà muốn khôi phục lại cái khu phố cổ theo như cái mô hình ngày xưa thì rất là khó. Bây giờ là riêng cái chuyện giãn dân là một cái vấn đề rất là khó khăn mà đặt ra từ lâu rồi nhưng mà vẫn chưa giải quyết được. Tuy nhiên, với góc nhìn của một kiến trúc sư đã có nhiều năm gắn bó với Hà Nội thì lại cho rằng.
Câu chuyện giãn dân phố cổ được đặt ra cách đây 20 năm giờ không còn là giải pháp hiệu quả để giảm.
Tải áp lực dân cư lên hạ tầng.
Cái không gian mà phố cổ mà trong vòng chưa đầy 20 năm thì từ có vài cái khách sạn thì chúng ta biết rằng là bây giờ là gần 700 khách sạn, chưa kể các cái nhà hàng.
Chưa kể các cái dịch vụ khác nữa cho du lịch. Cái số lượng mà người dân phố cổ đi mua nhà chỗ khác.
Hoặc là có nhà chỗ đó nhưng mà dịch chuyển sang các cái khu vực khác để giành lại cái không gian đó.
Khai thác dịch vụ du lịch thì nó đã hoàn thành cái nhiệm vụ mà giảm cái dân số mà coi đó như là.
Một cái nguyên nhân để mà làm cái hạ tầng xuống cấp và không đáp ứng nổi.
Vậy, vấn đề giãn dân.
Không còn là giải pháp để bảo vệ những giá trị văn hóa khu phố cổ Hà Nội.
Thì đâu mới là biện pháp phù hợp để bảo tồn những di sản văn hóa với thực tế hiện nay? Cái cơ hội lớn nhất bây giờ chính là cái quỹ nhà nhà nước đang sở hữu cho thuê.
Phố mà rất nhiều năm nay là có một chính sách là không cho cải tạo, cơi nới, sửa chữa ở phố Hàng Ngang, Hàng Đào, Đồng Xuân. Cái tài sản đấy vẫn là thuộc nhà nước, bởi vì là nhà quỹ nhà nhà nước cho thuê, cho nên là quyền tài sản vẫn thuộc về nhà nước. Thì đấy chính là những cái nơi mà nhà nước có thể toàn quyền chủ động thu hồi cái tài sản đó để đóng góp cho cái di sản cảnh quan kiến trúc khu phố cổ một cách chủ động.
Và có cái tính gọi là duy mỹ trong tất cả các cái phương án mà tổ chức giao thông ở đó.
Thì chúng ta cũng nên là giữ lại một cái khung cảnh mà nó vốn sinh thành ở khu phố cổ, được thiết kế để cho di chuyển chậm.
Để cho khuyến khích cái việc đi bộ.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, để bảo toàn nguyên trạng giá trị của những khu phố cổ thì cần có những biện pháp ứng xử phù hợp với những khu vực này.
Trong đó yếu tố quan trọng đó là kiểm soát được những tác động của xã hội đến những di sản như giao thông, hoạt động kinh doanh buôn bán tại những khu vực này.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Ra quân khắc phục sự cố, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Và có thể nói rằng sự có mặt kịp thời cùng với tinh thần sung kích sẵn sàng vì nhân dân phục vụ của các anh.
Đã phần nào giúp người dân vơi đi những khó khăn và thắt chặt hơn tình cảm quân dân.
Điểm trường tiểu học Hòa Bắc, một ngày trước khi các em học sinh quay trở lại trường học.
Sau thời gian dài tạm nghỉ do ngập lụt, lớp bùn non bám chặt vào bàn ghế sân trường.
Đây cũng là điểm trường ở khu vực miền núi, đa số giáo viên là nữ nên công tác dọn dẹp gặp rất nhiều khó khăn.
Thấu hiểu được điều đó, ngay sau khi nước rút, các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ công tác khắc phục để các em mau chóng được đến trường.
Tình hình là nước lũ trong những ngày vừa qua là rất là lớn, đặc biệt là đối với là trường tiểu học Hòa Bắc.
Thì năm nào cũng vậy, nước lũ là luôn luôn là đem theo bùn non nữa.
Đóng từ 20 đến 30 phân đầy cả sân trường và các cái phòng học cũng như là cái phòng làm việc, khu bán trú.
Đối với sự nhiệt tình của tất cả các anh em chiến sĩ của lực lượng công an.
Rất là tận tụy, làm việc hết là sức mình để giúp cho nhà trường khắc phục được cái hậu quả.
Để đưa vào cái tình trạng dạy và học đạt hiệu quả tốt hơn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã có mặt tại huyện Hòa Vang để đảm bảo an toàn cho người dân trong suốt những ngày lũ lớn.
Và khi nước rút, các anh lại ngay lập tức bắt tay vào việc khắc phục sự cố.
Khơi thông các tuyến đường sạt lở, dọn dẹp trường học, nhà ở.
Để người dân mau chóng trở lại với cuộc sống bình thường.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động là đã cử 100 cán bộ chiến sĩ giúp những người dân và nhất là các cái trường học để các cháu là sớm ưu tiên những cái trường, nhất là các trường tiểu học và trường mẫu giáo, vì ở đây thì lực lượng cô giáo thì ít mà học sinh thì nó còn nhỏ đấy, thì trung đoàn đã cử 100 cán bộ chiến sĩ.
Xuống tận nơi để giúp dân và giúp các trường học làm vệ sinh, phát quang các bụi rậm.
Để giúp nhân dân ổn định đi vào cuộc sống.
Trong những ngày tới thì đơn vị cũng sẽ tiếp tục giúp đến khi nào người dân ổn định đi vào cuộc sống.
Thì khi đó đơn vị mới rút quân.
Không ngại khó khăn mưa nắng, các anh vẫn luôn đồng hành cùng người dân trong mọi hoàn cảnh.
Chỉ rút quân khi nào cuộc sống của người dân đã ổn định là lời hứa của các anh với bà con vùng lũ.
Và cũng chính là lời hứa thiêng liêng của người chiến sĩ công an, hết mình vì nhân dân phục vụ.
Trước cái tình hình bão lũ ở Đà Nẵng vừa qua thì thấy cái tình hình khó khăn của bão lũ gây ra cho bà con thì.
Tôi là cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thì cũng thực hiện giúp đỡ mọi khó khăn bà con, không ngại gian khổ.
Khi dân khó khăn mình đến giúp dân thì đây là cũng là trách nhiệm, cũng là rất tự hào vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Trong đó là lực lượng cảnh sát cơ động của bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thì rất là tự hào khi được giúp đỡ những cái khó khăn của người dân, được cùng ăn cùng ở và cùng giúp dân, cái đó là rất là tự hào.
Trong những hoàn cảnh khó khăn như thế này, tình cảm quân dân lại trở nên khắng khít hơn bao giờ hết.
Sau khi các anh về thực hiện cái nhiệm vụ khắc phục phòng chống lũ lụt thì phải nói rằng người dân rất là hoan nghênh.
Vui mừng khi mà được lực lượng hỗ trợ nó kịp thời như vậy.
Cùng với lực lượng đang hỗ trợ người dân tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, thì gần 100 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ cũng đang có mặt tại Huế để giúp dân khắc phục sự cố sau lũ và tiếp tục triển khai lực lượng đảm bảo an toàn cho người dân vẫn còn trong vùng ngập nặng.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.